Công an tỉnh Cao Bằng chủ trì tiếp nhận đối tượng truy nã Nguyễn Trần Vinh, trú tại tỉnh Thanh Hóa, do cảnh sát các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất bắt giữ theo quyết định truy nã quốc tế và dẫn giải về Việt Nam bàn giao giải quyết theo thẩm quyền.
Vào đầu năm 2021, Nguyễn Trần Vinh lừa đảo chiếm đoạt tài sản của Lý Trần Quân 600 triệu đồng.
Đến tháng 4 năm 2021, Công an tỉnh Cao Bằng khởi tố bị can đối với Nguyễn Trần Vinh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tuy nhiên, Vinh bỏ trốn sang nước ngoài nên Công an tỉnh Cao Bằng ra quyết định truy nã bị can đối với Vinh.
Ngày 26 tháng 3 vừa qua, cảnh sát các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất đã bắt giữ Vinh theo quyết định truy nã quốc tế khi đối tượng đang làm nhân viên cho một quán cơm người Việt Nam bán tại Marina, Dubai.
Với hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, Lương Thị Thêm, trú tại huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi đã bị công an huyện Nghĩa Hành khởi tố để điều tra làm rõ.
Tiến hành kiểm tra nơi ở của đối tượng, lực lượng chức năng phát hiện thu giữ nhiều đồ vật, tài liệu có liên quan đến hoạt động cho vay.
Từ năm 2020 cho đến thời điểm bị bắt, đối tượng Lương Thị Thêm đã cho nhiều người dân trên địa bàn thị trấn Chợ Chùa và các khu vực lân cận vay với mức lãi suất 120% mỗi.